Nghiệt ngã của tạo hóa đối với mình. Khi tôi bị bắt là tôi đang mang bầu 6 tháng và lúc ấy cũng hoang mang. Tôi được 4 đứa con ạ. Lúc tôi bị bắt là tôi đang mang thai tháng thứ tư ạ.
Tôi bị bắt tội mua bán trái phép chất ma túy.
Án tôi là án chung thân.
Có thể thiên chức làm mẹ với nhiều người là ước mơ, khát khao cao cả đến tột cùng.
Nhưng cũng có không ít người cứ sòn sòn cho ra đời những đứa trẻ.
Và coi đó như một lá bùa để được hoãn thi hành án.
Mang thai để mà trốn thi hành án.
Cho nên là có con để theo mẹ vào trong trại.
Những trường hợp mà trốn tránh nhiều lần.
Và ở ngoài xã hội tiếp tục có những cái vi phạm pháp luật.
Thì buộc phải đưa họ vào trong trại để mà giáo dục, cải tạo.
Nhờ tấm lòng của các cán bộ quản giáo.
Những cán bộ làm công tác y tế trong trại giam Ninh Khánh.
Những đứa trẻ này đều được tạo điều kiện.
Ở cùng mẹ trong các khu bệnh xá của trại.
Để các em có được những năm tháng đầu đời giống như bao trẻ em khác.
Đây là lỗi của người lớn.
Những trẻ em đó không có lỗi gì ở trong cái việc.
Mà phải vào một cái môi trường đặc biệt như thế này.
Chúng tôi đặc biệt quan tâm đến các cái việc thực hiện chế độ chính sách cho các cháu.
Như là làm giấy khai sinh, rồi làm thẻ bảo hiểm.
Rồi bằng cái.
Quỹ tấm lòng vàng. Đấy.
Thường xuyên tổ chức cho các cháu đi khám chữa bệnh.
Rồi chăm lo cho các cháu nhân các ngày lễ, ngày Tết, ngày quốc tế thiếu nhi.
Các cháu đều được hưởng chế độ chính sách như con của cán bộ chiến sĩ trong đơn vị của chúng tôi.
Phía sau mỗi bản án.
Người ta thấy điều gì? Là tội lỗi của những phạm nhân.
Là nỗi đau của nạn nhân.
Là sự trừng phạt nghiêm minh của pháp luật.
Hay còn là những đứa trẻ bất hạnh nơi trại giam vì những lỗi lầm của người lớn.
Rồi tương lai các em sẽ ra sao sau khi đủ 36 tháng?
Ai trong số các em sẽ may mắn được trở về với gia đình?
Với người thân.
Hay các em sẽ phải bắt đầu cuộc sống không gia đình tại các trung tâm bảo trợ xã hội xa lạ nào đó.